Tại tỉnh Quảng Nam, hai đợt mưa lũ liên tiếp đã làm cho nhiều diện tích hoa màu của người dân cũng đang bị mất trắng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị xã Điện Bàn.
Mênh mông nước lũ, những cây ngô nếp, ớt hay cây lạc ngập chìm trong nước.
Đây là những gì còn lại của cánh đồng chuyên canh hoa màu lớn nhất của người nông dân thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Thấy nước lũ bắt đầu rút, ông Lê Văn Ngọc, thôn Kim Tân 1, xã Điện Phương, thị xã Điện Bàn.
Mới lội nước ra kiểm tra vùng trồng cây hoa màu của gia đình.
Thế nhưng, nhìn những cây lạc, cây ngô nếp vẫn còn ngập úng trong nước, ông Ngọc không khỏi xót xa.
Càng xót xa hơn khi ông cho biết đây là lần thứ hai liên tiếp gia đình gặp cảnh mất trắng hoa màu do mưa lũ. Chú cầm lên, chú nhổ lên, chú coi thử cái. Qua hơi đợt vụ lũ vừa rồi thì cái đợt một chúng tôi là coi như xuống hết.
Mưa lũ liên tục trong những ngày qua không chỉ gây ngập lụt trên diện rộng, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Mà lũ trồng lũ đã làm hơn 100 hộ dân canh tác trên cánh đồng này bị mất trắng hoa màu.
Không những vậy, với tình hình ngập nước như hiện nay thì khó khăn mà người nông dân phải đối mặt vẫn còn chưa hết.
Hộ chúng tôi hiện nay tình hình đã chuẩn bị cái khu sản xuất cho vụ đông xuân cho cây mà.
Hiện nay là chắc có lẽ là tới để tiếp tục sản xuất cái vụ tới thì chắc có lẽ là về kinh tế của gia đình là không đủ khả năng để là chăm sóc cây mà tới.
Hiện nay là đã có phương án, dĩ nhiên là đàn nồi người dân nông dân cũng phải là làm lại.
Tuy nhiên cái khó nhất hiện nay nước rút chậm như vậy là thời gian xuống vụ nó phải trễ.
Bởi vì trời ta nước đất nó khô, nó ró mới làm được.
Và khó khăn nhất hiện nay là cái giống.
Mà gần như cái vụ đông xuân này người ta tập trung dồn sức hết kinh tế cho.
Cái đông xuân rồi.
Do đó hiện nay là cái rất khó khăn trong cái vấn đề về kinh tế, người ta tiếp tục xuống giống.
Theo thống kê, trong đợt mưa lũ vừa qua, toàn địa bàn thị xã Điện Bàn đã bị thiệt hại hơn 750 hectare hoa màu với giá trị trên 50 tỷ đồng.
Không những vậy, một số vùng của địa phương vẫn còn bị ngập sâu.
Đời sống sinh hoạt của bà con tại đây vẫn còn nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, vì nước rút chậm nên nguy cơ bùng phát dịch bệnh sau lũ là rất lớn.